Ngày 30 tháng 6, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã bỏ phiếu thông qua việc chấm dứt sứ mệnh gìn giữ hòa bình kéo dài hàng thập kỷ tại Mali.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã bỏ phiếu nhất trí về một nghị quyết ngay lập tức kết thúc sứ mệnh của phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Mali, bắt đầu vào năm 2013, nhằm ngăn chặn sự tiếp quản của các phần tử thánh chiến. Will those in favor of the draft resolution contained? The
Cuộc bỏ phiếu diễn ra 2 tuần sau khi Ngoại trưởng Mali lên tiếng cho rằng sứ mệnh của Liên Hợp Quốc là một thất bại và kêu gọi chấm dứt sứ mệnh này ngay lập tức.
Mối quan hệ của Mali với Liên Hợp Quốc đã xấu đi nghiêm trọng kể từ cuộc đảo chính năm 2020, khiến một chế độ quân sự lên nắm quyền. Считаем важным, что Совет единогласно отреагировал на
Chế độ này cũng cắt đứt hợp tác quốc phòng với Pháp.
Theo thông lệ của Liên Hợp Quốc, một nhiệm vụ gìn giữ hòa bình cần có sự chấp thuận của nước sở tại.